Hiện nay lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch bệnh, một số nhóm tin tặc đã tiến hành chiến dịch tấn công mạng có chủ đích vào các cơ quan, tổ chức trên thế giới, trong đó có cả ở Việt Nam.
Qua công tác bảo vệ an ninh hệ thống mạng, thông tin quốc gia, Cục An ninh và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an phát hiện chiến dịch tấn công mạng phát tán mã độc thông qua thư điện tử email.
Cụ thể, những ngày gần đây, tin tặc đã phát tán mã độc có đính kèm tệp tin Word, tiêu đề chỉ thị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chấm link, giả dạng thông báo của Thủ tướng Chính phủ về dịch COVID-19.
Tập tin có dạng shortcut với phần mở rộng là chấm link, được ngụy trang dưới biểu tượng tập tin văn bản nhằm đánh lừa người dùng.
Để phòng chống bị tin tặc tấn công, người sử dụng Internet cần nâng cao cảnh giác khi truy cập Internet như không truy cập vào những liên kết lạ, không tải và mở về các tập tin không rõ nguồn gốc.
Bên cạnh đó, người dùng cần cài đặt các phần mềm diệt virus có bản quyền và thường xuyên cập nhật cơ sở dữ liệu, bản vá bảo mật cho hệ thống điều hành và các phần mềm ứng dụng.
Trong trường hợp đã mở tệp tin đính kèm, cần ngắt kết nối Internet và liên hệ với bộ phận quản trị để khắc phục xử lý.